Nó là cái nguyên nhân gây tử vong hàng đầu trên thế giới cũng như là ở các nước đang phát triển như Việt Nam của chúng ta. Về điều trị bệnh hẹp động mạch vành thì có nhiều các cái phương pháp điều trị khác nhau.
Trong đó có điều trị nội khoa bằng thuốc, điều trị bằng kỹ thuật can thiệp nong và đặt stent.
Và phẫu thuật bắc cầu động mạch vành được thực hiện cho những trường hợp mà tổn thương hẹp ở nhiều nhánh của động mạch vành.
Và ở những cái vị trí tương đối là khó khăn, không có thể đặt stent được.
Vâng, thưa bác sĩ, hiện nay để điều trị bệnh mạch vành thì chúng ta có phương pháp phẫu thuật bắc cầu động mạch vành.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn phương pháp này là như thế nào ạ?
Chúng ta biết là mạch vành thì nó bị hẹp do xơ vữa.
Những người bệnh bị xơ vữa động mạch và cái mạch vành nó bị xơ vữa, nó dày lên.
Rồi tình trạng thì nó hẹp và làm cho cái máu nuôi của cơ tim nó bị giảm đi.
Và nặng hơn, có những trường hợp mà mạch vành bị tắc thì có thể gây nên cái tình trạng bị nhồi máu cơ tim.
Với những cái trường hợp mà bệnh nhân bị hẹp động mạch vành, đặc biệt là những trường hợp mà hẹp nhiều nhánh mạch vành.
Hay là hẹp cái thân chung của động mạch vành trái.
Thì người ta có chỉ định phẫu thuật bắc cầu động mạch vành.
Bởi vì là những cái nghiên cứu đã cho thấy rằng là phẫu thuật bắc cầu động mạch vành.
Có lợi, có kết quả tốt hơn so với cả điều trị nội khoa đơn thuần.
Hoặc là can thiệp đặt stent cho những cái tổn thương nhiều nhánh của động mạch vành.
Hay là hẹp thân chung động mạch vành.
Phẫu thuật bắc cầu động mạch vành là một cái phẫu thuật tim.
Ở trong đó thì bác sĩ phẫu thuật sẽ lấy.
Các cái mạch máu ở trên người của bệnh nhân.
Lên nối, tạo các cầu nối cho các cái vị trí mạch vành.
Sau các cái chỗ bệnh mạch vành bị hẹp.
Cái mục tiêu của cái phẫu thuật này là tái cung cấp máu.
Cho những cái vùng cơ tim mà bị thiếu máu.
Chúng ta biết là mạch vành là một trong những cái mạch máu quan trọng của tim.
Đó là cái mạch máu cung cấp máu cho toàn bộ quả tim.
Và đây là những cái mạch máu thường gặp mà bị hẹp.
Bác sĩ phẫu thuật viên sẽ lấy các cái mạch máu ở trên người của bệnh nhân.
Như là động mạch ở trên thành ngực, động mạch vú trong hay động mạch ngực trong.
Động mạch quay ở cẳng tay để có thể làm cái cầu nối cho các cái mạch vành bị hẹp.
Cho tới nay thì vẫn là cái tiêu chuẩn vàng trong điều trị hẹp động mạch vành nhiều nhánh.
Và chúng ta biết là đây là một trong những cái phẫu thuật mà thường được thực hiện.
Thực hiện với cái số lượng nhiều nhất ở các cái trung tâm phẫu thuật tim, đặc biệt là phẫu thuật tim.
Cho người lớn ở trên thế giới cũng như là ở trong nước.
Thì theo thống kê thì ở bên Hoa Kỳ á, mỗi một năm người ta thực hiện khoảng.
Chừng độ 200.000 các trường hợp phẫu thuật bắc cầu động mạch vành.
Chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Với bệnh nhân được phẫu thuật ghép từ tĩnh mạch, sau khoảng từ 10 đến 12 năm.
Sẽ có hiện tượng bị tắc nghẽn trở lại.
do sơ vữa động mạch vành. Trong khi với phẫu thuật ghép sử dụng động mạch.
Khả năng hồi phục sức co bóp của tim ở người bệnh sau khi được mổ gần như là hoàn toàn.
Bởi máu nuôi tim đã được đi theo con đường mới, đảm bảo đủ lượng máu cho tim hoạt động.
Phương pháp phẫu thuật bắc cầu mạch vành giúp bệnh nhân chấm dứt những cơn đau ngực và nặng ngực.
Giảm thiểu nguy cơ bị nhồi máu cơ tim, hiệu quả có thể kéo dài từ 10 đến 15 năm sau phẫu thuật.
Nếu sau thời gian đó người bệnh bị tắc nghẽn mạch tái phát, có thể thực hiện phẫu thuật lần nữa.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, phương pháp phẫu thuật bắc cầu mạch vành.
Được thực hiện với tỷ lệ thành công rất cao, không có biến chứng nặng nào được ghi nhận.
Và tiếp tục là lựa chọn ưu việt của nhiều bệnh nhân mắc bệnh mạch vành hiện nay.